Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của.
Truyền hình Công nhân dân. Thưa quý vị, mở đầu sẽ là một thông tin mới nhất liên quan đến vụ án.
Mạng gây rúng động dư luận tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương. Vào lúc 2 giờ 30 phút sáng.
Ngày hôm nay ngày 18 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ.
Bốn phụ nữ trong nghi án giết hai nam thanh niên rồi phi tang trong bồn bê tông. Bốn người phụ nữ bị bắt.
Giữ trong khuôn viên một khách sạn thuộc khu dân cư Tiamo Phú Thịnh, phường Phú Thọ.
Thành phố Thủ Dầu Một gồm Phạm Thị Thiên Hà 31 tuổi, Trịnh Thị Hồng Hoa 66 tuổi.
Cùng trú tại quận Tân Phú, tp hcm, Lê Phú Hạnh, 54 tuổi, trú tại phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương và một người chưa rõ danh tính. Cả nhóm này bị bắt khi.
Đang lái chiếc xe ô tô Ford 7 chỗ mang biển kiểm soát 51A 71830 đi ra từ khách sạn một khu dân cư Thiamo.
Hiện những người phụ nữ này cùng với chiếc xe ô tô 7 chỗ đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bình Dương để lấy lời khai. Qua đấu tranh cho đến thời điểm này, các đối tượng bước.
Đầu đã khai nhận hành vi sát hại hai nam thanh niên để phi tang do mâu thuẫn vặt trong gia đình.
Trong sinh hoạt, các đối tượng đã nhẫn tâm sát hại hai nạn nhân rồi phi tăng xác vào thùng phi đổ.
Bê tông. Hiện lực lượng chức năng đang tập trung làm rõ động cơ gây án và các mâu thuẫn dẫn đến.
Vụ án mạng đau lòng trên. Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5, ông Nguyễn Thanh Huân đến dọn dẹp.
Căn nhà mới mua để sử dụng thì phát hiện một thùng nhựa lớn màu xanh bên trong có chứa bê tông và.
Một thùng nhựa khối hình trụ cuốn xốp bịch ni lông được dán kín bằng silicon. Khi dùng búa đập.
Bê tông ra thì đã phát hiện bên trong có xác người đang phân hủy nên đã báo cơ quan công an.
Và hiện nay thì phóng viên Hải Hà của chúng tôi thì cũng đang có mặt tại Bình Dương và sẽ có những.
Thông tin mới nhất đến quý vị và các bạn, xin mời phóng viên Hải Hà.
xin mời phóng viên hải hà
và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất liên quan đến vụ trọng án tại bình dương này
vâng xin cảm ơn phóng viên hải hà
và tiếp tục với các tin thức khác
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ trọng án tại Bình Dương này. Vâng, xin cảm ơn phóng viên Hải Hà. Và tiếp tục với các tin tức khác. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa cung cấp thông tin về vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trong các ngày 15 và ngày 17 tháng 5 tại huyện Mê Linh, Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc.
Sáng nay, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có những hình ảnh đầu tiên về đối tượng gây án.
Đặc biệt nghiêm trọng này tại phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này là Đỗ Văn Bình, sinh năm 1981.
Trú tại thôn Vạn Phúc, xã Vạn Yên, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Xuất phát từ mâu thuẫn khi tham gia giao thông, Bình đã nuôi thủ tức và lên ý định trả thù.
Sau đó Bình chuẩn bị dao bầu và lần lượt sát hại hai nạn nhân là anh Hà Văn Hưng và anh Đoàn Văn Tùng.
Sau khi sát hại hai người, Đỗ Văn Bình tự xác định cái kết không lối thoát cho bản thân.
Do vậy Bình tiếp tục tìm những người có mâu thuẫn trước đó để trả thù.
Bình đã tìm gặp hai người phụ nữ đã có tình cảm với Bình vì cho rằng đã bị phụ tình.
Bình lần lượt sát hại khiến một phụ nữ tử vong và một người trọng thương.
Đối tượng Đỗ Văn Bình đã bị tổ công tác đặc biệt của Công an tp Hà Nội bắt giữ.
Khi đang tìm cách đến nhà một người quen ở huyện Phổ Yên, Thái Nguyên.
Nhằm trả thù vì ông này từng đánh Bình cách đây 8 năm.
Và theo đánh giá của cơ quan công an, đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Vì chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Nhưng đối tượng đã ra tay sát hại dã man các nạn nhân.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục thông tin về vụ án này trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang thông tin tại Vĩnh Long.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Minh Thạnh, chú tại xã Thạnh Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu vào tối ngày 14 tháng 5.
Trần Hoàng Luân, 15 tuổi, trú tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Lái xe máy trên đường tại địa phương thì xảy ra va chạm nhẹ.
Với xe máy của Thạnh đang chạy cùng chiều phía trước.
Luân tiếp tục lái xe máy về nhà kể lại sự việc cho cha ruột là anh Trần Hữu Tâm.
Sau đó cả hai cha con đi tìm Thạnh để hỏi chuyện.
Khi thấy Thạnh đang mua bia tại cửa hàng tạp hóa thì hai cha con anh Tâm.
Đến nói chuyện rồi xảy ra cự cãi, anh Tâm cầm một cây gỗ đánh vào đầu.
Làm Thạnh ngã ra sàn nhà. Thạnh liền vùng dậy lấy dao mang theo trong người.
Đâm liên tiếp vào người anh Tâm làm anh Tâm bị thương nặng và tử vong do vết thương.
Thủng tim, sốc mất máu cấp và sau khi gây án Thạnh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Liên quan đến hành vi cướp, cướp giật tài sản, trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đã liên tiếp xảy ra một số vụ cướp, cướp giật tài sản rất manh động và táo bạo.
Trong đó, các đối tượng đã lợi dụng triệt để sự sơ hở của người dân để thực hiện hành vi.
Khoảng 18 h ngày năm tháng 5, anh Đào Văn Tạo, tài xế xe ôm Grab.
Nhận chở một thanh niên. Khi đến bãi đất trống trên đường Võ Nguyên Giáp thuộc địa phận xã Phước Tân.
Người thanh niên yêu cầu anh Tạo dừng xe đi vệ sinh. Lợi dụng lúc anh Tạo không để ý.
Người thanh niên này bất ngờ dùng túi vải tự chế có dây rút một chiều trùm lên đầu anh Tạo rồi rút dây.
Siết chặt lại, đồng thời kéo vào cột điện gần đó để trói rồi dọa giết. Sau khi khống chế anh Tạo.
Đối tượng lấy chiếc xe máy và điện thoại di động rồi tẩu thoát. Ngay sau đó.
Anh Tạo đã tự tìm cách cởi trói cho mình, đồng thời kêu cứu người dân và trình báo công an.
Vụ án trên chỉ là một trong hơn chục vụ cướp, cướp giật tài sản. Hiện cơ quan công an thành phố Biên Hòa đang.
Điều tra xử lý. Phần nào cho thấy phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng hết sức manh động.
Và liều lĩnh. Phần lớn các vụ việc xảy ra thường rơi vào ban đêm hoặc lúc rạng sáng. Cơ quan công an.
Gặp không ít khó khăn trong quá trình điều tra truy bắt đối tượng.

Của Công an thành phố Biên Hòa, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2019, trên địa bàn thành phố xảy ra 18 vụ cướp, cướp giật tài sản, chủ yếu là cướp xe máy, điện thoại di động, giỏ xách, nữ trang. Cơ quan công an đã
Điều tra làm rõ 14 vụ, bắt 17 đối tượng.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo trinh sát địa bàn, bám sát địa bàn, phòng ngừa tội phạm.
Tuyên truyền cho quần chúng nhân dân, rồi chúng tôi phối hợp với công an phường xã tổ chức các tuần tra mật phục.
Ban đêm, rồi tuần tra công khai theo kế hoạch của công an thành phố. Qua đó thì cũng góp phần phòng ngừa chung trên toàn địa bàn thành phố.
Để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả đối với loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản, trong thời gian tới.
Ngoài lực lượng công an tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tố giác tội phạm, thì người dân cần nâng cao cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Trong đó, đề cao ý thức trách nhiệm của cộng đồng, của người tham gia giao thông trong đấu tranh ngăn chặn.
Và xử lý các tình huống cướp và cướp giật tài sản trên đường.
Không để những đối tượng cướp, cướp giật từ nơi khác đến cư trú trên địa bàn chờ thời cơ gây án.
Liên quan đến vụ khai thác rừng trái phép tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng với khối lượng lâm sản thiệt hại rất lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa quyết định khởi tố thêm 6 đối tượng.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo đó, 6 đối tượng bị khởi tố đều trú tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, gồm Trần Phúc An, Hoàng Văn Hương.
Trần Đức Dũng, Nguyễn Văn Hương, Trần Xuân Vương và Hoàng Văn Hải.
Đến chiều ngày 16 tháng 5, công an huyện Bố Trạch đã thực hiện lệnh bắt bốn đối tượng để tạm giam.
Còn hai đối tượng là Hoàng Văn Hương và Nguyễn Văn Hương không có ở địa phương.
Lực lượng công an đang xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Công an huyện Bố Trạch đã khởi tố bị can bắt tạm giam.
Sáu đối tượng liên quan đến vụ việc trên và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng.
Như vậy cho đến thời điểm này, cơ quan điều tra đã khởi tố 13 bị can, trong đó 10 bị can đã bị bắt tạm giam.
Một vụ tai nạn hầm lò nghiêm trọng.
Đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại công ty than Hạ Long khiến hai công nhân tử vong và ba người khác bị thương nặng.
Vào khoảng 5 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay, khi nhóm 5 công nhân đang thực hiện nhiệm vụ củng cố thu hồi than.
Tại lò dọc vỉa 14, khu Hà Ráng thuộc công ty than Hạ Long, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Thì xảy ra sự cố cháy khí mê tan.
Hậu quả anh Đỗ Thanh Hào sinh năm 1986 và anh Phạm Đình Khương sinh năm 1976 lò trưởng.
Đều cùng quê ở Xuân Thủy, Xuân Trường.
Nam Định tử vong. Ba công nhân còn lại bị thương và hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Trong số ba bệnh nhân được xác định bị bỏng khoảng 20%.
Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Trại tạm giam công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Lơ, sinh năm 1957.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Lộc, xã Đông Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang về tội giết người và trốn khỏi nơi giam giữ.
Cũng liên quan đến tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phan Văn Trung, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại khu vực 3, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Nguyễn Văn Điệp, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại phường Phước Thới, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.